Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo ngành y đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, không để vaccine COVID-19 quá hạn.
Trong văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính do Văn phòng Chính phủ phát hành ngày 27 tháng 7.
Lãnh đạo chính phủ còn giao quyền Bộ trưởng Y tế rà soát thống kê nhu cầu vaccine của các địa phương từ nay đến hết quý 3 năm 2021.
Để kịp thời phân bổ, truyền thông để người dân hiểu tham gia tiêm.
Chỉ đạo này đưa ra trong bối cảnh nhiều địa phương còn lượng lớn vaccine đã được phân bổ nhưng chưa tiêm hết.
Trong khi đó, số ca mắc COVID-19 mới đang tăng trở lại, một số biến thể mới của chủng Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh phải chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước nếu để xảy ra tình trạng vaccine quá.